Cụ thể, sản lượng than nguyên khai sản xuất 2,4 triệu tấn, than tiêu thụ 2,5 triệu tấn, đất bóc 7,5 triệu mét khối. Các chỉ tiêu trên về cơ bản đạt được mục tiêu điều hành của tập đoàn.
Tuy nhiên, về công tác an toàn lao động còn để xảy ra một số sự cố tai nạn nghiêm trọng cần được rút kinh nghiệm và chấn chỉnh kịp thời.
Trong tháng 10, tập đoàn đặt ra nhiệm vụ sản xuất than 2,68 triệu tấn, tiêu thụ than 2,95 triệu tấn.
Để triển khai, Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam chỉ đạo các đơn vị cân đối các diện sản xuất đã thực hiện 9 tháng đầu năm và điều hành các tháng còn lại theo nguyên tắc không được vượt kế hoạch sản lượng điều hành năm 2016.
Tổng cục Hải quan đang tiến hành các bước triển khai cơ chế một cửa quốc gia tại các cảng hàng không nhằm tạo thuận lợi cho hoạt động xuất nhập khẩu, xuất nhập cảnh theo chủ trương của Chính phủ tại Nghị quyết 19 và 36A Nghị quyết Chính phủ.
Theo Tổng cục Hải quan.
Khi thực hiện cơ chế một cửa quốc gia tại cảng hàng không, doanh nghiệp chỉ phải gửi thông tin đến một đầu mối duy nhất, gửi một lần duy nhất bằng phương thức điện tử về một đầu mối, thay vì phải gửi cho các cơ quan chức năng riêng rẽ như hiện nay, như hải quan, cảng vụ, công an, an ninh.
Điều này không chỉ giúp doanh nghiệp thuận lợi trong thực hiện thủ tục hành chính mà hiệu quả quản lý của cơ quan chức năng cũng được nâng lên.
Dự kiến từ ngày 1 tháng 1 năm 2017, Tổng cục Hải quan sẽ triển khai thí điểm việc tiếp nhận các chứng từ vận tải đường hàng không bằng phương thức điện tử với một số hãng hàng không.
Đến năm 2017 sẽ hoàn thành việc triển khai cơ chế một cửa quốc gia với tất cả các hãng, doanh nghiệp kinh doanh cảng, kinh doanh kho bãi hàng không và các đơn vị liên quan tại các cảng hàng không quốc tế trên phạm vi cả nước.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại thành phố Vinh, Nghệ An, từ tuyến phố lớn đến trục đường nhỏ, tất cả đều được tận dụng để quảng cáo rao vặt, hút hầm vệ sinh, khoan cắt bê tông, tuyển người làm, vay tiền nóng.
Tất cả nhu cầu của cuộc sống đều được đáp ứng ngay nếu như người cần việc chịu khó nhìn, đọc những mẫu quảng cáo dán khắp nơi.
Ngay cả cột đèn tín hiệu giao thông tại các ngã tư, điểm giao cắt đều có thể là nơi quảng cáo cho người tìm việc.
Nhìn thấy nó mất đẹp thôi. Những cái chỗ, những cái bộ mặt của thành phố, những cái khu vực như kiểu ngã tư, ngã ba, những cái khu vực du lịch cả thứ mà dán lên. Tất nhiên thì cái nghề làm ăn của họ là việc của họ, nhưng mà nói chung họ dán những cái chỗ đó là cũng được đẹp. Khách du lịch họ đến họ nhìn nó kiểu họ thấy không đồng ý lắm, không được đẹp lắm.
Năm 2015 vừa qua là đặc biệt là thành phố cũng đã cắt, làm việc với bưu điện, cắt được nhiều số điện thoại di động quảng cáo rao vặt.
Sau khi mình đã cắt được cái số di động này thì họ lại có những số di động khác mọc lên.
Thành phố là tiếp tục bằng những cái biện pháp là đưa vào trong những cái tiêu chí của cái đơn vị văn hóa để cho nhân dân người ta tuyên truyền quảng bá.
Tuy nhiên là ngoài những cái việc quản lý của các cấp các ngành của nhà nước thì cần phải có những sự vào cuộc đồng bộ của các cấp chính quyền.
Và đặc biệt là cái ủng hộ của nhân dân.
Việc quảng cáo rao vặt tràn lan như hiện nay đang làm xấu đi bộ mặt đô thị.
Vì vậy, bên cạnh việc giải quyết về tình trạng vi phạm giao thông, chiếm dụng các hành lang tại các trục đường.
Thì các cơ quan chức năng thành phố Vinh cần quyết liệt hơn trong việc ngăn chặn xử lý hình thức vi phạm về quảng cáo này, trả lại mỹ quan đô thị cho thành phố.
Trong những năm qua, tại thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ đã có nhiều giải pháp nhằm xóa bỏ lò gạch thủ công.
Tuy nhiên đến thời điểm hiện tại, trên địa bàn thành phố Việt Trì vẫn còn nhiều lò gạch thủ công đang hoạt động.
Gây ảnh hưởng lớn đến môi trường, sức khỏe và đời sống của nhân dân.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại xã Sông Lô, thành phố Việt Trì.
Theo lộ trình của thành phố Việt Trì, xã Sông Lô phải xóa bỏ hoàn toàn các lò gạch thủ công vào cuối tháng 12 năm 2015.
Thế nhưng đến thời điểm hiện tại, xã Sông Lô chỉ xóa được duy nhất một lò trên tổng số 9 lò đang hoạt động tại xã.
Những lò gạch này hàng ngày vẫn nhả khói liên tục khiến cho môi trường nơi đây bị ô nhiễm nghiêm trọng.
Ảnh hưởng không nhỏ đến sức khỏe, đời sống sản xuất của người dân. Thì thực ra nó lên những cái khói bụi mung này nọ dân.
Thì ảnh hưởng đến sức khỏe người dân là nhiều, thế thì là ho nhiều, thế mà trước đây là khu trên khu dưới là không có ai cũng bệnh ung thư được nhiều.
Bây giờ là đôi ba người là bị cái bệnh ung thư là nhiều rồi.
Mà ho là nhiều lắm.
Mà các cháu là bây giờ là cũng trẻ con, rất là trẻ con là nó phát triển cái bệnh ho là nhiều.
Không chỉ người dân khốn đốn vì khói lò, nhiều hộ trồng cây ăn quả cũng bị vạ lây.
Chủ vườn chuối 5.000 cây chuẩn bị ra buồng là ông Dương Văn Huy.
Thuê đất tại đội sản xuất số 7 và 8 của Hợp tác xã Nông nghiệp Sông Lô.
Đã ngậm đắng khi toàn bộ diện tích chuối bị cháy lá, táp lá nghiêm trọng vì khói lò gạch.
Cực chẳng đã, ông Huy đã phải mang đơn cầu cứu khắp nơi, mong sớm khắc phục tình trạng này. Thiệt hại về kinh tế rất là nhiều và có thể nếu cái lò gạch vẫn tồn tại thì có thể là tôi sẽ mất mùa trắng, sẽ không được thu được một cái gì. Đấy là tôi cũng muốn là các ngành.
Chức năng vào cuộc. Trước những bức xúc của người dân, Ủy ban nhân dân xã Sông Lô mời đại diện chủ các lò gạch đến Ủy ban nhân dân xã để họp.
Trao đổi nhằm tìm hướng xóa sổ các lò gạch thủ.
Công này. Hầu hết các chủ lò gạch đều cho rằng nguyên nhân dẫn đến chậm dỡ bỏ lò gạch là do kinh phí đầu tư xây dựng lò gạch hiện đại quá lớn.
Tài sản thế chấp không đủ nên vẫn hoạt động sản xuất theo hướng thủ công.
Vì vậy, việc xóa bỏ lò gạch trên địa bàn xã vẫn dậm chân tại chỗ.
Chúng tôi sẽ phối hợp với công an giao thông để chúng tôi kiểm tra cái việc chở vật liệu quá tải.
Để chúng tôi sẽ từng bước để là tiến hành là dừng sản xuất gạch theo kế hoạch.
Từ nay đến hết tháng 10.
Xã Sông Lô và các xã còn có lò gạch trên địa bàn thành phố Việt Trì.
Là phải tiến hành xóa bỏ lò gạch, không còn lò gạch, nhà khói gây ra cái tình trạng bức xúc cho nhân dân.
Trên địa bàn thành phố Việt Trì, Phú Thọ đang tồn tại 31 lò gạch thủ công.
Ngang nhiên hoạt động gây ô nhiễm môi trường, khiến cuộc sống của người dân nơi đây bức xúc kéo dài.
Để đảm bảo chất lượng cuộc sống của người dân và điều kiện cho phát triển kinh tế.
Việc cần làm ngay đó là thực hiện nghiêm túc và quyết liệt các văn bản chỉ đạo của thành phố, của tỉnh.
Để tránh việc các doanh nghiệp tiếp tục hoạt động ảnh hưởng đến đời sống của nhân dân.
Với việc đề thi bám sát vào chương trình học phổ thông.
Hình thức thi trắc nghiệm khách quan chính thức được áp dụng trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2015.
Học sinh bắt buộc phải có kế hoạch ôn luyện một cách toàn diện và đổi mới phương thức ôn tập.
Chính điều này đã khiến cho ngày càng nhiều những sĩ tử tìm đến với hình thức luyện thi trực tuyến.
Đây là một buổi gặp gỡ, giao lưu với những tân sinh viên năm thứ nhất của nhiều trường đại học trên địa bàn thủ đô.
Những học sinh có thể coi là đã thành công trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
2016 vừa qua.
Điều đặc biệt là sự thành công này có được đều bắt nguồn từ cách học chủ động với phương pháp dạy và học trực tuyến.
thấy khá hay và hiệu quả thì em quyết định lên lớp mười hai em chọn học
Luyện thi trên mạng được đánh giá là hữu ích nhất đối với việc ôn thi trắc nghiệm.
Không có nơi nào có thể có những đề trắc nghiệm đầy đủ và phong phú hơn tại đây.
Chỉ một cú click chuột, thí sinh đã có thể tha hồ khám phá mọi ngóc ngách của những môn thi trắc nghiệm.
Đối với hình thức thi trắc nghiệm thì với học online thì do cái khả năng ứng dụng của công nghệ.
Cho nên các em có thể tiếp cận được với các cái nguồn tài liệu, các cái nguồn đề thi trắc nghiệm nó có chất lượng.
Và thứ hai là các em có thể là làm bài thi trắc nghiệm trên máy tính cách trực tiếp, các em thu nhận được kết quả ngay.
Tôi nghĩ rằng trong 5 năm, 10 năm tới, học online có thể sẽ thành một cái xu hướng rất mạnh.
Tôi không dám nói là nó thay thế được hình thức học offline.
Nhưng nó sẽ tạo nên một cái thế cân bằng và đó có thể mới là cái thời kỳ phát triển đỉnh cao của học online.
Với tâm lý thi gì học nấy, thi trắc nghiệm thì phải ôn thi trắc nghiệm.
Nên các trung tâm luyện thi đưa ra những chiều hút khách nhằm đánh vào tâm lý học sinh và phụ huynh.
Ngoài kiến thức và kỹ năng, học sinh sẽ được trang bị nhiều bí kíp, mẹo giải nhanh trắc nghiệm.
Và điều này liệu có giúp gì nhiều cho thí sinh trong năm nay?
Thực ra là em là sinh viên thi lại chị ạ, nên là học chủ động đấy.
Thì từ khi lên lớp 10.
Hai là lớp 12 thì bọn em cũng chưa biết cái này đâu.
Nhắn tin khi mà học thì ôn thi lại.
Thì bọn em ở nhà thì bắt đầu tinh thần chủ động của em bắt đầu cao hơn.
Và em cảm giác là cảm thấy là học online rất là tốt đối với một bạn thi lại.
Bộ Giáo dục Đào tạo đã có cái lộ trình chuẩn bị khá là kỹ cho việc là xây dựng ngân hàng câu hỏi trắc nghiệm.
Cho nên là nếu như chúng ta nhìn vào đề minh họa.
Chúng ta thấy là cái tính chuẩn xác cũng như là cái trình độ ra đề của người ra đề.
Là rất là cao.
Vì vậy cho nên là khó có thể hy vọng rằng là bằng các công thức hay là các cái mẹo tính nhanh.
Mà có thể đạt được điểm cao ở trong đề thi trung học phổ thông quốc gia.
Vì vậy lời khuyên mà tôi dành cho các bạn là gì?
Là chúng ta vẫn phải trên tinh thần học tập.
Làm sao mà nắm vững được, nắm chắc được các kiến thức mà chương trình đặt ra.
Cũng như là chủ động tích cực trong việc tự học, tự rèn luyện các kỹ năng làm bài tập.
Học online quả thực rất phù hợp với sự thay đổi trong phương thức thi của năm 2019.
Tuy nhiên, điều đó sẽ là đúng với những học sinh có tinh thần tự học cao.
Cùng với nền tảng kiến thức vững vàng.
Còn với những học sinh học chưa tốt, dễ bị phân tâm.
Lôi kéo vào những hình thức giải trí trực tuyến như game hay Facebook.
Thì luyện thi trực tuyến chưa chắc đã là phương án tối ưu nhất.
Tại tỉnh Vĩnh Long vừa diễn ra lễ động thổ khởi công xây dựng Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á.
Như vậy, trong tương lai, người dân ở các tỉnh miền Tây Nam Bộ.
Như Vĩnh Long, Bến Tre, Tiền Giang sẽ có thêm một địa chỉ để đến khám chữa bệnh.
Trong khi tình trạng quá tải thường xuyên diễn ra tại các bệnh viện công tuyến.
Ở trên khu vực tp hcm như hiện nay.
Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á Vĩnh Long được xây dựng trên diện tích 40.000 m hai.
Cao 10 tầng với tổng vốn đầu tư 850 tỷ đồng.
Khi đi vào hoạt động, bệnh viện này sẽ điều trị cho hơn 2.000 lượt bệnh nhân ngoại trú mỗi ngày.
Và hơn 800 bệnh nhân điều trị nội trú.
Bệnh viện Xuyên Á tỉnh Vĩnh Long sẽ thực hiện 25 chuyên khoa và trung tâm điều trị.
Như trung tâm can thiệp tim mạch thần kinh, khoa ngoại cơ xương khớp, khoa ngoại tổng quát.
Khi đi vào hoạt động, hệ thống máy móc trang thiết bị y tế hiện đại như máy cộng hưởng từ.
Chụp X quang vi tính, máy xét nghiệm tự động sẽ đảm bảo điều trị nhiều bệnh lý cấp tính.
Bệnh cấp cứu nguy hiểm cho người dân ngay tại Vĩnh Long và khu vực lân cận.
Nghề rèn của đồng bằng dân tộc Mông ở Sơn La từ lâu đã nổi tiếng bởi sự sắc sảo cũng như độ bền.
Đối với họ, mỗi sản phẩm được làm ra đều được chăm chút tỉ mỉ và có những bí quyết riêng.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân tại xã Vân Hồ, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Lò rèn của gia đình ông Tráng A Chơ, bản Hua Tạt, xã Vân Hồ, huyện Vân Hồ, hầu như ngày nào cũng đỏ lửa.
Đây là một trong ít những gia đình còn giữ được nghề rèn truyền thống độc đáo này.
Những năm trước, gia đình ông cũng chỉ đốt lò khoảng 2-3 lần vào mùa đông để rèn nông cụ cho gia đình và làm bán cho mọi người.
Ngày nay khi sản phẩm rèn của gia đình ông được nhiều người biết đến, khách hàng đã đến tìm mua ngày càng nhiều. Trước kia thì làm chỉ làm dùng chung gia đình.
Cho nhà này kia về nhờ làm cho cái ta mang đi rồng thì rồng được, thì cái kiểu như là còn cáo ấy thì người này truyền nhau kia biết thì nó là đến nhờ làm, thì bây giờ nó là hơi nhiều. Làm tôi khoảng 5 con hay là chục con. Rồi là hình thức như thế nào thì nó lấy cái bìa nó cái nó móc nó máu rồi về mình làm theo ấy cho người ta. Ông Chơ chia sẻ, bí quyết đặc biệt để làm ra những sản phẩm có độ sắc và độ bền không có gì khác ngoài kinh nghiệm và chọn được loại thép phù hợp cho từng sản phẩm.
Từ khi còn bé, ông đã theo cha học nghề rèn, đến nay đã làm nghề được hơn 30 năm nên hiểu rõ phải làm như thế nào để rèn ra một con dao vừa sắc bén lại bền lâu.
Vì cái kinh nghiệm mà từ tô này thì cái này cũng phải có kinh nghiệm tô mới được, không là ai cũng tô được. Làm cái khi người khác là còn đẹp hơn nhưng mà cái tô của nó là không đủ.
Nó đổ nóng nó chưa đủ thì nó là non, thì là không trồng lâu được. Mà có khi nó lại quá rồi thì mang đi chặt thì nó lại bỉa gáy, bỉa mà bay.
Ông cũng cho biết thêm, cái gì cũng là bí quyết của nó. Ví dụ như nhíp ô tô thì phải tôi bằng nhựa cây chuối thì nó mới đủ độ rắn và độ lạnh, cho vào nước thì nó lại bị hỏng.
Có loại sắt mềm quá phải tôi bằng nước thì độ cứng của nó mới đủ, lúc này lại không dùng cây chuối được.
Than đốt của người Mông cũng rất đặc biệt, họ không dùng than tổ ong mà dùng than củi được đốt từ thân cây nhọ hoặc cành cây trai to sẽ cho kết quả tốt nhất.
Với những sản phẩm được làm ra, đồng bào người Mông không chỉ đáp ứng nhu cầu của người tiêu dùng.
Mà còn góp phần vào việc giữ gìn nghề truyền thống.
Giờ đây đồng bào dân tộc Mông đã dễ dàng xuống chợ sắm cho mình cái cuốc, cái xẻng với những kiểu dáng kích thước đa dạng phong phú.
Nhưng nghề rèn truyền thống chính là một nét văn hóa độc đáo, là một phần không thể thiếu trong cuộc sống của họ.
Số hộ đốt lò rèn sắt có thể ít đi, nhưng tinh túy nghề truyền thống vẫn còn đó và sẽ được các thế hệ sau giữ gìn và phát huy. Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, Hội nghị lần thứ tư Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 đã khai mạc vào hôm 9 tháng 10 tại Hà Nội. Một trong những nội dung quan trọng của hội nghị lần này.
Trong Đảng, coi đây là nhiệm vụ then chốt, nhiệm vụ có ý nghĩa sống còn đối với Đảng ta, chế độ ta. Qua nhiều khóa làm việc, Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị đều có các nghị quyết, chỉ thị về vấn đề này như Nghị quyết Trung ương 4 khóa 11, một số vấn đề cấp bách về xây dựng Đảng hiện nay, chỉ thị số 03 và mới đây là chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Tại đại hội lần thứ 12, Đảng ta đã xác định chống suy thoái tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống trong đội ngũ cán bộ, đảng viên là nhiệm vụ số 1 xuyên suốt trong nhiệm kỳ mới này.
Như vậy, vấn đề tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống của cán bộ, đảng viên trong giai đoạn hiện nay đã thật sự trở thành vấn đề trung tâm của công tác xây dựng Đảng. Từ khi Đại hội 12 của Đảng được hoàn thành, nhân dân rất là tin tưởng vào đường lối chính sách của Đảng trong công cuộc đổi mới và trong đó.
Là làm chỉnh đốn Đảng để xây dựng Đảng ta thật trong sạch vững mạnh. Cái nguyện vọng của nhân dân rằng nếu Đảng không đề ra chủ trương chính sách một cách thiết thực thì khó có thể thay đổi được chính sách. Vì đã từ lâu chúng ta nói chống tham nhũng nhưng chưa làm được nhiều. Trong các nội dung tại hội nghị lần thứ tư vừa được khai mạc sáng 9 tháng 10, dự kiến sẽ dành nhiều thời gian để thảo luận và ra nghị quyết về tăng cường xây dựng, chỉnh đốn Đảng, ngăn chặn, đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Đây chính là nội dung mà đông đảo cán bộ, đảng viên và quần chúng nhân dân đang rất trông chờ.
Nhiều kỳ vọng bởi vấn đề này là một trong những nguyên nhân to lớn quyết định đến lòng tin, sự ủng hộ của nhân dân đối với Đảng, đặc biệt là trong thực tế đã có nhiều trường hợp cán bộ, đảng viên sai phạm gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Nguyên nhân có nhiều, nhưng chủ yếu là do yếu kém về tu dưỡng, rèn luyện của mỗi cán bộ, đảng viên và những hạn chế yếu kém về công tác xây dựng Đảng.
Giải quyết được vấn đề đấy bằng một nghị quyết chuyên đề sẽ tăng cường sức mạnh, sức chiến đấu của Đảng và nâng cao hơn nữa lòng tin của nhân dân, đặc biệt trong bối cảnh hiện nay.
Tôi có kỳ vọng về hội nghị lần này là rút kinh nghiệm của những cái kỳ họp lần trước và rút kinh nghiệm của thời gian vừa qua đã triển khai thực hiện, thì rút kinh nghiệm đó thì chúng tôi muốn tin tưởng vào cái kỳ họp ban chấp hành kỳ này.
Thì sẽ đưa ra được những cái chủ trương, đường lối đúng đắn trong quá trình xây dựng tổ chức Đảng, đặc biệt là rèn luyện đội ngũ đảng viên tích cực hơn, tốt hơn để cho nhân dân tin tưởng vào Đảng và xây dựng Đảng ngày càng trong sạch vững mạnh.
Nhân dân đấy, toàn dân, kể cả những người công dân bình thường cho đến những người công dân là cán bộ cao cấp về hưu như chúng tôi rất hy vọng.
Kỳ này mình làm tốt cái chống tham nhũng, tạo cái chuyển biến rất lớn. Nhưng để tạo cái chuyển biến đó thì trước hết là từng đảng viên, từ trên cho đến đảng viên thường ở cơ sở là phải tự chỉnh đốn mình.
Để đáp ứng lại những kỳ vọng đó và với tinh thần nhìn thẳng vào sự thật, đánh giá đúng sự thật.
Hội nghị Trung ương 4 khóa 12.
Dự kiến sẽ ra nghị quyết chuyên đề, trong đó nêu ra 4 nhóm nhiệm vụ, giải pháp về giáo dục chính trị tư tưởng, tự phê bình và phê bình.
Về cơ chế chính sách, về kiểm tra giám sát kỷ luật Đảng, về phát huy vai trò của nhân dân, mặt trận Tổ quốc và các tổ chức chính trị xã hội.
Trên cơ sở kế thừa các nghị quyết của Trung ương trước đây, đặc biệt là nghị quyết Trung ương 4 khóa 11.
Đề nghị nghiên cứu bổ sung, làm rõ suy thoái về tư tưởng chính trị.
Về đạo đức lối sống là thế.

Những biểu hiện như nêu trong tờ trình đề án và dự thảo nghị quyết đã đủ rõ chưa?
Cần phải nhận diện thêm vấn đề gì?
Tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ là thế nào?
Mức độ đến đâu, nguyên nhân là gì và tác hại ra sao.
Với tinh thần nhìn thẳng vào sự thật, đánh giá đúng sự thật.
Đề nghị các đồng chí đi sâu phân tích, mổ xẻ.
Làm rõ, chỉ ra những.
Căn nguyên, đề ra các biện pháp chữa trị hữu hiệu.
Với tư tưởng chỉ đạo xuyên suốt là kiên quyết.
Kiên trì thực hiện với quyết tâm chính trị cao của cả hệ thống chính trị.
Gắn với thực hiện tổng thể các nghị quyết khác của Đảng.
Để khắc phục những khuyết điểm yếu kém kéo dài trong Đảng.
Tạo bước đột phá để Đảng ta ngày càng trong sạch.
Vững mạnh, xứng đáng với niềm tin yêu và sự kỳ vọng của nhân dân cả nước.
Trong phần tin quốc tế, quan hệ Nga-Pháp căng thẳng do bất đồng vấn đề Syria.
Myanmar tăng cường an ninh do bạo lực gia tăng.
Tổng thống Nga Vladimir Putin vẫn có kế hoạch thăm Pháp vào cuối tháng này.
Ông chưa chắc chắn liệu sẽ đón tiếp nhà lãnh đạo Nga hay không.
Tuyên bố này được đưa ra trong bối cảnh mối quan hệ giữa Nga và Pháp.
Đang dạn nứt do các bất đồng liên quan về vấn đề Syri.
Thông báo của Điện Kremlin nêu rõ công tác chuẩn bị cho chuyến thăm sắp tới.
Của Tổng thống Putin đến Paris vẫn đang tiếp tục.
Đã chỉ trích Nga hỗ trợ chính phủ Syri là không thể chấp nhận được.
Đồng thời để ngỏ khả năng gặp người đồng cấp Nga tại Paris vào ngày 19 tháng 10 tới.
Trước đó, Nga và Pháp đã đề xuất lên Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Hai dự thảo nghị quyết khác nhau liên quan tới tình hình tại Syri.
Trong đó, Nga đã phủ quyết dự thảo nghị quyết do Pháp đệ trình.
Dự thảo này đề nghị chấm dứt ngay lập tức các cuộc không kích.
Và các chuyến bay quân sự trên vùng trời thành phố Aleppo của Syri.
Đồng thời kêu gọi lệnh ngừng bắn và tạo điều kiện cho viện trợ nhân đạo.
Nga đã bày tỏ quan điểm không đồng ý do có một số điểm không thể chấp nhận được.
Vì đã chính trị hóa vấn đề viện trợ nhân đạo.
Trong bối cảnh bạo lực đang có xu hướng gia tăng, giới chức Myanmar hôm qua thông báo.
Tăng cường an ninh tại bang Rakhine trong bối cảnh nhà chức trách đang truy lùng.
Các tay súng tấn công, sát hại ít nhất 9 cảnh sát.
Các nhà chức trách đã gia hạn lệnh cấm tụ họp nhóm 5 người trở lên.
Và áp đặt lệnh giới nghiêm từ 19 giờ đến 6 giờ sáng ngày hôm sau.
Một quan chức bang Rakhine cho biết lực lượng cảnh sát và bộ các vấn đề biên giới.
Đang phối hợp để bảo đảm an ninh và khôi phục trật tự tại đây.
Trước đó, rạng sáng ngày 9 tháng 9 theo giờ địa phương, hàng chục tay súng đã tấn công.
Và các đồn biên phòng ở bang Rakhine, nơi diễn ra tình trạng bạo lực do mâu thuẫn sắc tộc.
Và chia rẽ cộng đồng Phật giáo và người Rohingya theo Hồi giáo.
Những kẻ tấn công đã cướp hơn 10.000 băng đạn và nhiều vũ khí khác nhau.
Cảnh sát cho biết đã tiêu diệt 8 tay súng và bắt giữ được hai tên.
Vụ tấn công đã làm 9 cảnh sát thiệt mạng, 5 người bị thương và một người vẫn đang mất tích.
Trước những lo ngại việc gia tăng chủ nghĩa Hồi giáo cực đoan ở châu Âu.
Thủ tướng Australia Malcolm Turnbull hôm nay đã tái khẳng định cam kết về quyền bình đẳng.
Cho mọi người dân ở nước này, cũng như việc đối xử công bằng và tôn trọng.
Bất kể chủng tập, màu da, tín ngưỡng hay nguồn gốc của công dân đó.
Phát biểu trước Quốc hội, Thủ tướng Turnbull đã nhấn mạnh đến sự thành công của một quốc gia.
Đa văn hóa như Australia và nỗ lực của chính phủ nhằm bảo đảm tính thống nhất của quốc gia này.
Ông Turnbull cũng khẳng định.
Đối xử công bằng đối với cả người nhập cư và tị nạn ở Australia.
Ông cho rằng trước những hành động khủng bố vừa qua, mối lo ngại về người nhập cư Hồi giáo ngày càng tăng.
Nhóm người này ủng hộ các hành động khủng bố chỉ là rất nhỏ.
Cách duy nhất để chống khủng bố là quốc gia cần đoàn kết và thống nhất.
Phát biểu của Thủ tướng Turnbull được đưa ra sau khi trường Đại học Quốc gia Australia công bố.
Kết quả cuộc khảo sát cho thấy có tới hơn 70% số người được hỏi cho rằng.
Cần xem xét cẩn thận hơn cộng đồng người Hồi giáo và cộng đồng theo các tín ngưỡng khác.
Khi quân đội nước này vừa trì hoãn việc rút quân theo kế hoạch với lực lượng đòi độc lập.
Ở khu vực giới tuyến miền đông nước này, đồng thời tuyên bố các tay súng nổi dậy.
Đã không tôn trọng thỏa thuận ngừng bắn khi nã pháo vào các vị trí của lực lượng chính phủ.
Theo đại diện của Ukraine tại trung tâm phối hợp ngừng bắn.
Việc rút các lực lượng và trang thiết bị tại thị trấn Luhanska đã bị trì hoãn.
Do tình trạng bắn phá dọc theo đường giới tuyến liên tục diễn ra và càng gia tăng trong những ngày qua.
Động thái là một bước đi thụt lùi trong tiến trình hòa bình đang gặp trắc trở.
Trong bối cảnh hai bên cáo buộc vi phạm thỏa thuận ngừng bắn Minsk được ký kết 18 tháng trước.
Hiện cả chính phủ Ukraine và lực lượng đòi độc lập đều tuyên bố đã rút quân.
Tuy nhiên, không thể xác nhận được liệu các bên đã hoàn toàn rút quân đi hay chưa.
Kinh tế Anh có nhiều dấu hiệu suy giảm do những quan ngại về tương lai của nền kinh tế nước này.
Sau khi cử tri Anh bỏ phiếu rời Liên minh châu Âu EU hay còn gọi là Brexit.
Kết quả thăm dò do Hiệp hội Thương mại Anh BCC thực hiện và công bố ngày hôm qua cho thấy.
Các tiêu chuẩn đánh giá chủ chốt về đầu tư thương mại và doanh thu trong quý ba.
Đã giảm xuống mức thấp nhất trong vòng 4 năm qua.
Đây là cuộc thăm dò theo quý có quy mô lớn nhất từ trước tới nay ở Anh.
Với hơn 7 doanh nghiệp tham gia.
Cuộc thăm dò của BCC ghi nhận sự suy giảm đáng chú ý trong hoạt động của các công ty dịch vụ.
Vốn là trọng tâm cho kinh tế khu vực tư.
Kể từ sau sự kiện Brexit đến nay, các nhà đầu tư ngày càng quan ngại hơn về việc.
Anh sẽ mất đi nhiều ưu đãi thương mại của EU, khiến đồng bảng Anh trong tuần trước.
Đã giảm xuống mức thấp nhất trong vòng 31 năm qua.
Trong khi đó, các nhà đầu tư ngày càng lo ngại Ngân hàng Trung ương Anh.
Sẽ cắt giảm lãi suất một lần nữa trong năm nay.
trong khi đó các nhà đầu tư ngày càng lo ngại ngân hàng trung ương anh sẽ cắt giảm lãi suất một lần nữa trong năm nay